Vào lúc 18 h 45 phút ngày 26 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt giữ 11 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề sử dụng công nghệ cao với số tiền giao dịch là hơn 10 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định Phan Quang Đông và Phan Thúc Định đều ở xóm 1 xã Định Hóa, huyện Kim Sơn.
Là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc. Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền hơn 145 triệu đồng.
Năm điện thoại di động và nhiều giấy tờ liên quan. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thường xuyên lên Zalo để làm quen với nhiều người phụ nữ có gia đình và khi chiếm được tình cảm thì đối tượng Hoa Văn Thám, 36 tuổi.
Chú ở xã Xuân Chính, huyện Kim Sơn, sử dụng điện thoại quay video để uy hiếp và tống tiền.
Công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình cho biết đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Thám về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Thám khai nhận đã dùng video uy hiếp một người phụ nữ trú ở huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Yêu cầu chuyển cho Thám 20 triệu đồng, nếu không sẽ chuyển clip cho chồng nạn nhân.
Cơ quan công an đã thu giữ một điện thoại di động, một xe mô tô và gần 30 triệu đồng. Công an huyện Yên Khánh đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Còn tại Thanh Hóa, công an thành phố đã bắt giữ đối tượng Châu Khắc Thành và Lương Văn Bắc cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi mua bán thuốc lá điếu nhập lậu, thu giữ 9 bao thuốc lá nhãn hiệu Bleno 3 số 5 màu xanh do nước ngoài sản xuất.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận mua thuốc lá qua mạng xã hội chuyển về Thanh Hóa.
Giao cho Lương Văn Bắc vận chuyển cho khách đặt mua với tiền công từ 500 đến 1 triệu đồng.
Vào ngày 25 tháng 10, Thành và Bắc đang giao dịch bán thuốc lá cho khách.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tăng và thu giữ toàn bộ tăng vật.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Hòa, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trung, xã Chuyên Mỹ, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại số 8, ngõ 299 Tây Sơn, phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5.
Phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội vi phạm các quy định.
Về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Sau 3 ngày xét xử, chiều qua Tòa án.
Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã tuyên án Trương Châu Hữu Danh và các thành viên nhóm Báo Sạch về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Cụ thể, tòa tuyên phạt các bị cáo Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù, Đoàn Kiên Giang và Lê Thế Thắng cùng 3 năm tù, Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã cùng 2 năm tù, đồng thời tuyên cấm hành nghề báo chí trong thời hạn 3 năm.
Kể từ ngày các bị cáo chấp hành xong hình phạt tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2019, nhóm này đã tạo trang fanpage báo sạch, group làm báo sạch.
Và kênh YouTube BS Channel để viết đăng tải 47 bài viết, video các chủ đề nóng được dư luận quan tâm.
Trong đó có các bài viết liên quan đến khu dự án khu đô thị mới Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và clip do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính phản động.
Đi sâu khai thác những thông tin có nội dung không phù hợp với lợi ích đất nước, xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nhiều bài viết quy chụp, suy diễn một chiều nhằm tuyên truyền, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm các cá nhân là lãnh đạo các cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, 5 bị can đã nhận hợp đồng làm truyền thông, quảng cáo cho các doanh nghiệp để thu lợi ích về kinh tế với tổng số tiền khoảng 2,83 tỷ đồng.
Số tiền này đã được các bị can chia nhau. Quá trình điều tra, cả 5 bị can đều thừa nhận hành vi của mình.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã xóa điểm mua bán ma túy phức tạp do Trần Văn Trường.
Sinh năm 1983 ở thôn Hữu Lễ 4, xã Thọ Sương.
Thọ Xuân cầm đầu. Theo xác minh điều tra của cơ quan công an, Trường thường xuyên lôi kéo một số đối tượng nghiện ma túy về nhà mình để bán và tổ chức sử dụng ma túy.
Tại đây, Trường cho xây tường rào dây thép gai và biến nhà mình thành bong ke ma túy phức tạp, tụ tập nhiều đối tượng nghiện ở các địa phương khác đến đây mua bán và tổ chức sử dụng ma túy.
Bất ngờ đột kích vào bong ke ma túy của Trần Văn Trường, công an huyện Thọ Xuân đã bắt quả tang Trường đang có hành vi bán ma túy cho ba đối tượng nghiện.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy đối với Đồng Nguyễn Quốc Dũng, sinh năm 1976, trú phường 16, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vụ án này còn có hai bị cáo khác khi công an mở rộng truy xét vụ án.
Theo cáo trạng vào tối ngày chín tháng 4 năm 2021.
Khu vực hẻm 915 huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng mua 50,64 gam ma túy loại methamphetamine của một đối tượng tên Hoài với giá 10 triệu đồng.
Trên đường di chuyển thì bị công an huyện Đức Trọng bắt quả tang.
Mở rộng truy xét, ngày mười tháng 4 năm 2021, công an huyện Đức Trọng bắt thêm Lê Văn Nhật, sinh năm 1987, trú xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng.
Thu giữ 0,25 gam methamphetamine, 185 gam ma túy loại ketamin và 4 viên thuốc lắc.
Tại phòng ở của Nhật, công an bắt thêm Trần Thiên Hảo.
Sinh năm 1998, trú cùng xã Hiệp Thạnh, có hành vi tàng trữ một tép ma túy.
Tại phiên tòa, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội, hội đồng xét xử tuyên án Đồng Nguyễn Quốc Dũng 17 năm tù.
Lê Văn Nhật 9 năm tù cùng tội mua bán trái phép chất ma túy, tuyên phạt Trần Thiên Hào 18 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Phan Đình Bình sinh năm 1998, trú tại phường Hương Sơ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 26 tháng 10 năm 2021, tại phòng 310 G1, khu vực 5, phường Hương Sơ.
Tổ công tác của công an phường Hương Sơ bắt giữ Phan Đình Bình và thu giữ một xe mô tô hiệu Honda Way là tang vật của một vụ án xảy ra trên địa bàn.
Sau khi trộm được xe này, Bình đã thay đổi màu sơn nhưng vẫn bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Bình khai nhận gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố và các địa bàn lân cận.
Chiếm đoạt nhiều tài sản có giá trị như xe mô tô các loại, xe đạp điện, mai cảnh, laptop, túi sách.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng.
Đồng thời tống đạt quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú 9 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ngày 28 tháng 10 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh.
Và công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng.
Quỳnh Anh Thiện sinh năm 1982 và Lê Thanh Tài sinh năm 1981 cùng ngụ phường An Hòa, thành phố Sa Đéc.
Về hành vi cùng đồng bọn sử dụng hung khí gây rối trật tự công cộng tại khóm Tân Bình.
Phường An Hòa, thành phố Sa Đéc và khoa cấp cứu bệnh viện Sa Đéc.
Đồng thời tống đạt quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 9 đối tượng có liên quan trong vụ án.
Theo điều tra, trước đó vào khoảng tháng 6 năm 2021, hai nhóm của Thiện và Tài mâu thuẫn đánh nhau dẫn đến một người chết.
Sau đó, khi đến khoa cấp cứu bệnh viện Sa Đéc thì hai nhóm lại tiếp tục cầm hung khí la lối gây mất an ninh trật tự tại bệnh viện.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Trần Tấn Phúc.
Về tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trong ngày 28 tháng 10, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông của tỉnh đã làm việc với đối tượng Trần Thanh Hải.
Sinh năm 1992, cư trú ấp Phú Hưng, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy về hành vi phát tán thông tin giả mạo sai sự thật.
Trần Thanh Hải khai nhận, khoảng tháng 3 năm 2021, Hải tham gia biên tập trên trang Facebook VTV1 Đài truyền hình Việt Nam.
Do người khác thiết lập và quản trị. Hãy biết đây không phải là trang Facebook chính thức của Đài Truyền hình Việt Nam.
Nhưng vẫn tham gia. Trong quá trình biên tập, trong hai ngày 29 và 30 tháng 6 năm 2021, Hải đã đưa thông tin sai sự thật.
Liên quan đến vụ việc chiến sĩ Trần Đức Đô tử vong. Thông tin này đã gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Tổ công tác đã lập biên bản xử lý hành chính Trần Thanh Hải.
Về hành vi giả mạo tổ chức cá nhân và phát tán thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân được quy định tại Nghị định số 15 2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ quy định.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đồng thời buộc Hải gỡ bỏ thông tin đã đăng tải sai sự thật.
Cũng trong ngày 28 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ mở phiên tòa xét xử 21 bị cáo trong vụ án giết người tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và gây rối trật tự công cộng xảy ra tại trung tâm thành phố Cần Thơ vào tháng 3 năm 2020.
Vụ án xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc giữa Nguyễn Thanh Bình, trú tại tỉnh Hậu Giang và Đặng Quang Minh, trú tại thành phố Cần Thơ.
Vào khoảng tháng 5 năm 2020, Bình giới thiệu cho bạn tên Bi vay của Minh 280 triệu đồng.
Do Bi không trả nên Minh yêu cầu Bình phải trả thay.
Ngày 3 tháng 3 năm 2021, cả hai hẹn gặp nhau tại một quán cà phê trên đường Trần Văn Khéo thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để giải quyết.
Trong lúc cự cãi, hai người cùng nhóm với Minh là Bùi Viết Duy và Lê Quang Dinh đã dùng hai khẩu súng bắn thị uy.
Nghe tiếng súng, nhóm người của Bình chạy sang tiếp ứng.
Sau vụ ẩu đả đánh nhau, công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố 21 người liên quan.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ, hành vi các bị cáo trực tiếp xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của công dân, nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến an toàn công cộng, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Phiên tòa dự kiến kết thúc vào ngày 30 tháng 10.
Từ nhiều tháng nay thì người dân ở một số xã của huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An luôn sống trong bất an vì hố tử thần liên tiếp xuất hiện.
Chỉ trong thời gian ngắn ở địa phương này đã xuất hiện tới 11 hố tử thần.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Nghệ An đã thành lập nhiều đoàn khảo sát, kiểm tra, nhưng đến nay thì nguyên nhân hiện tượng sụt lún mất nguồn nước ngầm vẫn chưa được xác định.
Đã gần một tháng nay, gia đình bà Lương Thị Bình ở bản Na Nong, xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An luôn sống trong tình cảnh bất an lo lắng.
Một hố lớn xuất hiện ngay trong khu nhà bà ở với đường kính khoảng 6 mét, sâu hơn 2,5 mét.
Tại xã Châu Hồng, từ đầu năm đến nay đã xuất hiện liên tiếp 7 vị trí sụt lún.
Cùng với đó là hàng trăm giếng nước sinh hoạt của người dân các bản Na Nong, xã Na Hiêng, bản Công, bản Pọng cũng bị cạn, không còn nước để dùng.
Bữa cái hộ đi xuống thì cũng không dám ở nữa. Cả nhà nhà tên đi này cùng nhà to nhà nhỏ chứ lại không dám ở nữa.
Hiện tượng sụt lún này nó vẫn sụt dần dần.
Khi mà nó có cái.
Lượng nước mà ứ đọng lại là nó cứ sụt dần dần.
Mà các bức tường này nọ của công ty này đã cũng bị nứt.
Không chỉ riêng ở xã Châu Hồng mà tại xã Liên Hợp cũng đã xuất hiện những hố sâu nguy hiểm với đường kính từ 1 đến 2 mét, sâu gần 2 mét.
Nhiều nhà dân trong khu vực này cũng xuất hiện các vết nứt dài ở móng, tường và nền nhà.
Theo người dân, từ trước đến nay ở địa phương chưa từng xảy ra hiện tượng này.
Ủy ban xã đã bố trí lực lượng, tức là rào chắn lại cái khu vực này để tránh cái người dân hoặc là súc vật mà đến đó mà rơi xuống hố.
Đến nay thì chưa có cái kết luận chính thức của các cơ quan chức năng về cái nguyên nhân sụt lún này.
Phòng nông nghiệp đã tham mưu cho ban huyện là thông báo rộng rãi cho bà con nhân dân xã Châu Hồng và xã Liên Hợp về các hiện tượng sụt lún không rõ nguyên nhân trên.
Đồng thời chỉ đạo.
đồng thời chỉ đào
Các xã tổ chức rào chắn, lắp biển báo để cảnh báo người dân không đi vào khu vực nguy hiểm, không tiến hành chăn thả gia súc để bảo đảm an toàn tính mạng về người và tài sản cho nhân dân.
Mặc dù chưa gây hậu quả về người cũng như tài sản, thế nhưng việc liên tiếp xuất hiện các hố tử thần bất thường tại huyện Quỳ Hợp khiến người dân nơi đây hoang mang.
Trong khi đó, nguyên nhân về hiện tượng này vẫn chưa được cơ quan chuyên môn xác minh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa tiến hành.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nông Thị Phượng, sinh năm 1978, trú tại tổ 8, phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng nhận được đơn tố cáo của nhiều người dân về việc bị Nông Thị Phượng lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt số tiền lớn để chi tiêu cá nhân.
Theo đó, từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 10 năm 2021, với thủ đoạn dùng lãi suất cao để thuyết phục người khác cho mình vay tiền, Phượng đã chiếm đoạt trên 50 tỷ đồng từ một số cá nhân trong và ngoài tỉnh Cao Bằng.
Phượng dùng tiền của người vay sau để trả cho người vay trước.
Khi số nợ lên cao, bị chủ nợ tố cáo, Phượng liên kết với một số đối tượng khác để trả nợ bằng bất động sản, nhưng thổi giá bất động sản lên cao, vừa xử lý được nợ lại vừa thu được khoản tiền chênh lệch để chia nhau.
Tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng diễn ra khá phổ biến trong thời gian vừa qua.
Theo đó, nhiều cá nhân đã dùng tên, giấy tờ cá nhân của mình để làm thẻ, mở tài khoản ngân hàng, sau đó bán lại cho người khác để lấy tiền.
Hành vi này đã tiếp tay cho các đối tượng tội phạm khi chúng sử dụng các tài khoản ảo này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, hàng loạt các chuyên án do Công an thành phố Hà Nội đấu tranh bóc gỡ đã cho thấy cần phải đưa ra cảnh báo về thực trạng mua bán tài khoản ngân hàng. Mới đây, một ổ nhóm chuyên sử dụng mạng xã hội để đăng thông tin thu mua tài khoản ngân hàng của học sinh, sinh viên với giá 200 đến 400 nghìn đồng một tài khoản. Thậm chí, ổ nhóm này còn tuyển cả cộng tác viên và khuyến khích mọi người mở nhiều tài khoản để chúng thu mua không giới hạn. Và đây.
Về chủ tài khoản ngân hàng mà các bị hại đã chuyển tiền vào đều không có liên quan gì với các đối tượng tội phạm.
Hiện nay thì tất cả những cái thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở trên mạng này thì để mà chiếm đoạt được thì các đối tượng phải sử dụng những cái tài khoản của ngân hàng.
Thì qua những cái vụ việc cơ quan điều tra chúng tôi làm thì các tài khoản này khi mà xác minh đến cùng thì đều là do các đối tượng này là có thể là mua lại hoặc là thuê mượn lại của những cái người.
Mà ở đây là những người không hiểu biết.
Hoặc là sinh viên do cần tiền người ta làm mỗi cái tài khoản này mà giao cho các đối tượng là chỉ khoảng 500 đến 1 triệu đồng.
Nhưng mà khi sự việc xảy ra này thì cái việc chính vì vậy trong cái việc mà chúng ta xác minh để làm đến cuối thì nó rất là khó khăn cho cơ quan điều tra.
Cũng theo cơ quan công an, những người được thuê mở tài khoản, thẻ ngân hàng và bán lại cho các đối tượng thu mua thường là học sinh, sinh viên, người lao động có thu nhập thấp, ít hiểu biết về pháp luật.
Nhiều người còn có tâm lý cho rằng sau khi nhận tiền thì bản thân không còn liên quan gì đến tài khoản ngân hàng đó nữa.
Qua cái vụ việc mà cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã triệt phá đối với ổ nhóm mua bán và tàng trữ trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng thì.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân, mà đặc biệt là học sinh sinh viên, tránh cái việc là bán lại cái thông tin cá nhân của mình trên mạng hoặc là thông qua hình thức trực tiếp.
Vì cái hành vi này các đối tượng sẽ lợi dụng để mở các tài khoản ngân hàng ở các ngân hàng.
Sau đó thì bán cho các đối tượng để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là cái hành vi lừa đảo trên mạng xã hội mà thời gian qua nó diễn ra rất phức tạp.
Rõ ràng hành vi mua bán, cho thuê, cho mượn tài khoản ngân hàng là vi phạm pháp luật.
Nghị định 88 của Chính phủ về vi phạm quy định hoạt động thanh toán nêu rõ, phạt tiền từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đối với hành vi vi phạm cho thuê, cho mượn từ một tài khoản đến dưới 10 tài khoản thanh toán.
Mức phạt tiền sẽ tăng lên từ 50 đến 100 triệu đồng.
Với hành vi cho thuê, cho mượn từ 10 tài khoản thanh toán trở lên.
Ngoài ra, nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, cá nhân vi phạm có thể bị xử lý hình sự.
Về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Bảy đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc vừa bị công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Từ đầu tháng 9 đến nay, đường dây này đã tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 20 người tham gia.
Với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Vào tối ngày 24 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp cùng Công an thị xã Trảng Bàng.
Và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tây Ninh đột kích nhà Nguyễn Thành Tâm.
Tại ấp Bình Hòa, xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, bắt giữ Tâm cùng Phan Minh Hùng, Phạm Việt Hùng.
Và Trương Tấn Đạt đang tính tiền thắng thua cho người tham gia mua số đề.
Tiếp đó, lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp ba đối tượng Nguyễn Ngọc Huệ, Phan Thị Hồng Ngọc.
Và Huỳnh Ngọc Dung, đồng thời mời 19 người khác có liên quan đến làm việc phục vụ công tác điều tra.
Tăng vật thu giữ gồm gần 86 triệu đồng, 25 điện thoại di động cùng hàng nghìn giấy tờ.
Có nội dung ghi số đề cá cược bóng đá.
Bước đầu điều tra xác định, từ đầu tháng 9 đến nay, Phan Việt Hùng cầm đầu đường dây tổ chức cá độ bóng đá.
Cho hơn 20 người tham gia với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.